Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Đối với ông Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong thời gian giữ chức vụ tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Theo thông báo của Bộ Chính trị, trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ông Nguyễn Văn Hiến chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Quân chủng Hải quân.
Và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm như thực hiện không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định pháp luật.
Về quản lý sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc của Đảng ủy Quân chủng Hải quân, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu trách nhiệm kiểm tra giám sát.
Trong công tác quản lý, sử dụng các khu đất quốc phòng.
Các cơ quan chức năng đã xem xét xác định vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Hiến là rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản của nhà nước và quân đội, để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng hải quân.
Bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân ông Nguyễn Văn Hiến.